Đã tới lúc cần có biện pháp phù hợp để phòng cháy chữa cháy hiệu quả nhất khi bước vào mùa nắng nóng.
Nhiều nhà ở phố làm kiểu chuồng cọp vì sợ trộm cắp rình rập.
Nhưng nếu khi chẳng may xảy ra hỏa hoạn thì rất khó để thoát thân.
Tính mạng con người là quan trọng nhất.
Nếu có điều kiện thì chi ra khoảng 10 triệu đồng để lắp đặt hệ thống báo cháy tự động.
Khi có khói chút xíu là nó báo inh ỏi liền.
Tôi nghĩ định kỳ hàng năm chính quyền địa phương, cảnh sát khu vực.
Đều có những buổi tập huấn, hướng dẫn kỹ năng thoát hiểm trong mọi tình huống.
Nhất là khi xảy ra cháy nổ, mỗi gia đình tổ dân phố đều nên tham gia để tự trang bị kỹ năng.
Tôi đề nghị nên có cuộc kiểm tra trên diện rộng về việc cơi nới nhà cửa, làm chuồng cọp, cửa thoát hiểm.
Để tuyên truyền, vận động người dân thực hiện đúng để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy hiệu quả.
Cần có chế tài, xử lý nghiêm đối với những hộ cố tình làm chuồng cọp, không đảm bảo thoát hiểm, phòng cháy chữa cháy.
Theo kết quả điều tra khảo sát của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an thành phố Hà Nội cho thấy.
Chỉ tính riêng Hà Nội mỗi năm xảy ra khoảng 200 vụ cháy.
Điều đáng nói, bên cạnh việc không tuân thủ các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Thì trong nhiều vụ hỏa hoạn xảy ra tai nạn thương tâm, chủ yếu là do mọi người không biết cách để thoát ra khỏi đám cháy.
Việc đầu tiên cần làm là phải hết sức bình tĩnh để tìm cách xử lý.
Cách tốt nhất mà bạn cần làm lúc này là phải tìm cách dập lửa ngay lập tức bằng bình bột, bình CO2, cát, chăn, nước hoặc những thứ khác.
Mà bạn có thể kiếm được quanh đó có khả năng dập lửa.
Hầu hết mọi người đều do hít phải khí độc của vụ cháy, không có oxy để thở dẫn đến ngạt.
Chính vì vậy bạn hãy bò trên sàn nhà nếu có khói.
Vì đây là nơi mà không khí sẽ thoáng và sạch nhất.
Bạn nên để mũi càng thấp càng tốt.
Nhớ rằng khói rất độc và chúng.
Có thể sẽ giết bạn.
Cần hướng dẫn trẻ nhỏ, người già kỹ năng thoát nạn.
Đây là nhóm đối tượng rất dễ bị tổn thương.
Hiểm họa cháy nổ có nguy cơ xảy ra ở bất kể nơi đâu và ở mọi thời điểm.
Hậu quả của nó là để lại những mất mát tổn thất không hề nhỏ.
Để giảm thiểu thiệt hại từ hiểm họa cháy nổ.
Mỗi gia đình không nên để quá nhiều đồ dễ cháy nổ trong nhà.
Với mục tiêu phòng cháy hơn chữa cháy.
Cư dân mạng cho rằng công tác quản lý kiểm tra giám sát an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cần phải được tiến hành thường xuyên, liên tục hơn để phòng ngừa từ xa, từ sớm.
Những vụ cháy nổ kinh hoàng vừa qua đã để lại những nỗi đau, sự ám ảnh đối với nhiều người.
Theo bạn, cần phải làm gì để phòng ngừa những nỗi đau này?
hãy chia sẻ cùng chúng tôi trên trang facebook của truyền hình công an nhân dân